điều tra và thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc của trương tiến cường
công an thu giữ chiếc vali màu đen bên trong có hai mươi sáu gói ni lông

Tuyên phạt 13 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Y Greg Bia. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ.
thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với phan văn trung
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình và Hồ Thân Thực, chú tỉnh Nghệ An đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 164 viên ma túy hồng phiến, 210 viên thuốc lắc. Mở rộng điều tra và thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trương Tiến Cường, công an thu giữ chiếc vali màu đen bên trong có 26 gói ni lông có chứa hơn 25.000 viên ma túy.
Tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 10 kg. Tiếp tục điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Trung, chú tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Ngô Văn Kiên, 32 tuổi, trú ở tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào tháng 3 năm 2023, do làm ăn thua lỗ nên Ngô Văn Kiên.
Là giám đốc của công ty Gia Bảo có trụ sở tại thành phố Long Khánh.
Đã dùng thủ đoạn gian dối ký kết hợp đồng chuyển nhượng hai lô cao su.
Không thuộc quyền sở hữu của mình cho một người dân trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Chiếm đoạt 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi ký kết hợp đồng thì khách hàng không liên lạc được với Kiên.
Nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Công an thành phố Long Khánh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiến hành điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau thời gian lẩn trốn tại các tỉnh miền Tây cho đến giữa tháng 3 vừa qua.
Đối tượng Kiên đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trở về Long Khánh để thăm vợ con.
Chiều nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với cơ quan chức năng.
Điều tra vụ nhiều học sinh có biểu hiện nghi ngộ độc phải nhập viện.
Sau khi ăn kẹo không rõ nguồn gốc ở trước cổng trường.
Trước đó, ông Nguyễn Đình Nhị ở xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành có mua 4 gói kẹo.
Có đặc điểm là vỏ bọc nhiều màu sắc, không có nhãn hiệu và nguồn gốc xuất xứ.
Tại chợ Quảng Ngãi về bán tại nhà trước cổng trường Trung học cơ sở Hành Tín Tây.
Nhiều học sinh của trường đã mua và sử dụng trong các ngày qua.
Và xuất hiện các triệu chứng như buồn nôn, đau bụng, mệt mỏi.
Đến thời điểm hiện tại, 15 em học sinh có biểu hiện nghi ngộ độc.
Đã được chuyển đến trung tâm y tế huyện Nghĩa Hành để kiểm tra, theo dõi sức khỏe.
Công an huyện Nghĩa Hành phối hợp với các lực lượng liên quan.
Đã thành lập đoàn liên ngành kiểm tra cơ sở bán hàng của ông Nhị.
Khi kiểm tra, quầy bán hàng của ông Nhị chỉ còn lại 0,8 kg kẹo nói trên.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nghĩa Hành tiếp tục xác minh xử.